Tiếp tục với thông tin khác, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức chốt phương án thi tốt nghiệp trung học phổ thông từ năm 2025 với phương án thi là 2+2.
Trước sự thay đổi này thì nhiều cơ sở giáo dục đại học cho biết là sẽ có kế hoạch tính toán điều chỉnh lại các tổ hợp xét tuyển đại học.
Tại mùa tuyển sinh đại học vừa qua, với đa dạng các phương thức xét tuyển đại học, trong đó thì phương thức xét tuyển từ điểm thi tốt nghiệp và xét tuyển học bạ vẫn chiếm ưu thế.
Tuy nhiên, với sự thay đổi về số môn thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2025 tới đây đã kéo theo sự thay đổi về tổ hợp các môn thi.
Điều này đã khiến cho nhiều trường đại học phải lên phương án, tính toán kế hoạch lựa chọn thêm những phương thức tuyển sinh phù hợp. Đánh giá theo cái hình thức.

Với sự điều chỉnh môn thi tốt nghiệp, các tổ hợp thí sinh đăng ký có thể giảm đi.
chính vì vậy nhà trường cũng đã tính đến phương hợp các môn thi tốt nghiệp
Phương án riêng để vẫn tiếp tục tuyển sinh những thí sinh giỏi, đặc biệt là những ngành có tỷ lệ cạnh tranh cao như y đa khoa hay răng hàm mặt.
Chắc chắn là các trường sẽ phải tìm cái phương án cho riêng mình.
Và các trường y nếu mà tìm được một cái phương án chung, một cái công cụ chung là tốt nhất.
Có lợi cho tất cả các trường và lợi cho người học.
Thế còn nếu trong trường hợp mà các trường y mà không tìm được phương án chung.
Thì Đại học Y Hà Nội cũng sẽ có phương án riêng của mình cho những cái ngành mà có cạnh tranh nhiều.
Thế còn những cái ngành mà ít cạnh tranh thì hoàn toàn có thể dùng các công cụ bình thường để chúng ta xét tuyển.
Để đảm bảo cho thí sinh có sự chuẩn bị, hiện các trường học cũng đang khẩn trương lên phương án điều chỉnh phương thức tuyển sinh.
Nhất là những trường đại học dành phần lớn chỉ tiêu xét tuyển từ điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đối với học viện thì học viện cũng đang trong một quá trình về nghiên cứu cái phương thức tuyển sinh của năm 2025.
Và dự báo là trong năm 2025 thì cũng có những sự thay đổi về mặt phương thức xét tuyển.
Theo cái hướng là tăng các cái tỷ lệ các bài thi về đánh giá năng lực, các bài thi đánh giá về tư duy.
Các cái bài thi về chứng chỉ quốc tế hoặc là các cái giải thưởng để lựa chọn các cái thí sinh mà có đủ các cái năng lực để theo học tốt.
Hiện nay các khối tuyển sinh truyền thống của nhiều trường đại học đa phần đều có môn ngoại ngữ.
Tuy nhiên, từ năm 2025, trong kỳ thi tốt nghiệp, ngoại ngữ trở thành môn tự chọn thay vì môn thi bắt buộc như hiện nay.
Do vậy, các trường đại học chắc chắn sẽ phải có sự tính toán lại và nghiên cứu kỹ lưỡng để sớm xây dựng phương án tuyển sinh đại học năm 2025.